Công an tỉnh Phú Yên đang phối hợp với các cơ quan liên quan khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra nguyên nhân khiến cho một bé gái tử vong tại khu rừng thuộc thôn Phú Sơn, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Vụ việc được người dân phát hiện vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 21 tháng 6.
Trước đó vào ngày 20 tháng 6, Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã tiếp nhận tin báo từ gia đình em Đỗ Thị Kim Hát.
Mất tích từ tối ngày 17 tháng 6. Hôm đó, em Hát có xin gia đình đi chơi ở xã An Ninh Tây, huyện Tuy An cùng nhóm bạn.
Đến khoảng 23 giờ đêm cùng ngày, chị của Hát nhận được lời kêu cứu từ số điện thoại của Hát rồi cúp máy.
Sau đó, người nhà đã liên tục gọi vào số máy của Hát, dù máy vẫn đổ chuông nhưng không có người trả lời.